Thị trường bất động sản nghỉ dưỡng sẽ có những thay đổi tích cực vào nửa cuối năm nay.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội thảo xu hướng mới và cơ hội đầu tư bất động sản vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Bất động sản nghỉ dưỡng, du lịch đã có sự phát triển khá nhanh từ năm 2014 nhờ khả năng tăng trưởng du lịch trung bình khoảng 30% mỗi năm.
Trong năm 2018 có khoảng 8.000 sản phẩm bất động sản đủ điều kiện để bán.
Các địa phương có tốc độ phát triển bất động sản nghỉ dưỡng nhanh là Đà Nẵng, Quảng Ninh, Khánh Hòa.
Trong cái quý 1 2019, cái thu hút đầu tư nước ngoài vào Việt Nam đến 1 tỷ 7 đô, tăng 35, khoảng 36% so với cùng kỳ 2018.
Riêng bất động sản trong 3 năm trở lại đây thu hút đầu tư nước ngoài luôn luôn đứng thứ.

Anh chị biết, trong đó có bất động sản du lịch.
Theo đánh giá của các chuyên gia, nửa cuối năm 2019, thị trường bất động sản nghỉ dưỡng sẽ khởi sắc hơn năm 2018.
Các yếu tố tác động đó là dòng vốn đầu tư FDI đổ mạnh vào bất động sản từ cuối năm 2018 đến nay.
Cộng thêm các yếu tố du lịch tăng trưởng tốt, chính sách về bất động sản nghỉ dưỡng, du lịch sẽ sớm được ban hành theo chỉ đạo của chính phủ.